Thực hiện nhiệm vụ đẩy mạnh khôi phục phát triển kinh tế xã hội trong tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát.
Mới đây, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã chỉ đạo các cấp ngành tập trung chủ động đề ra các giải pháp tăng trưởng kinh tế.
Bảo đảm an sinh, trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới, Đà Nẵng cần tập trung vào 5 nhiệm vụ trọng tâm gồm đẩy mạnh thu hút đầu tư trong và ngoài nước.
Khôi phục thúc đẩy sản xuất kinh doanh và xuất khẩu, kích cầu du lịch, khuyến khích tiêu dùng nội địa, thúc đẩy đầu tư công.
Tập trung tháo gỡ khó khăn với các doanh nghiệp quy mô lớn, các doanh nghiệp có vướng mắc, chậm triển khai trong nhiều năm.
Tạo điều kiện thúc đẩy đầu tư, khởi công dự án. Đồng thời, giao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Khuyến khích người dân tiêu dùng hàng nội địa theo phương châm người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam để hỗ trợ doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.